Hoang mang và lo lắng đang là tâm lý của nhiều hộ dân ở thôn Bản Lành, xã Hòa Cư, huyện biên giới Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Khi công trình mương thủy lợi mới đưa vào sử dụng chưa được một tháng đã bị hỏng.
Nguy cơ thiếu nước phục vụ canh tác và sản xuất nông nghiệp cho hàng chục hectare dụng vườn của người dân nơi đây đang hiện hữu.
Phản ánh của phóng viên tại Lạng Sơn.
Công trình mương thủy lợi có chiều dài khoảng 1.000 mét nhưng có khoảng 20 mét mương dày 10 cm bị gãy đổ.
Máng mương tách rời hoàn toàn với phần đất ta luy dương, vị trí chân mương bằng đất bị xói lở nghiêm trọng.
Nguyên nhân là do ảnh hưởng của đợt mưa to cuối tháng 5 năm 2019 đã khiến hệ thống mương bị gãy nứt, không thể dẫn nước tưới tiêu.
Nếu mà tình hình thi công mà không cái mương này không hoàn thiện sau cái thời gian gặt này thì có cả cánh đồng thì cũng ảnh hưởng đến cái vụ cấy vụ hè thu tới này. Công trình mương Hồ Khẩu Cắm do Xí nghiệp khai thác công trình thủy lợi huyện Cao Lộc quản lý, vận hành, được xây dựng từ tháng 10 năm 2018 tới tháng 1 năm 2019.
Với tổng mức đầu tư hơn 1 tỷ đồng từ nguồn vốn 135.
Xã rất mong Ủy ban huyện xem xét chỉnh sửa chữa để tưới tiêu cho cánh đồng thôn Bản Lành.
nếu mà không được sửa chứa thì sẽ không được sửa chứa

Ảnh hưởng với cái tổng diện tích của thôn đó là khoảng trên 12 ha.
Việc hệ thống kênh mương bị nứt gãy cho thấy sự lãng phí về tiền bạc của nhà nước và ảnh hưởng đến thời vụ canh tác nông nghiệp của bà con nhân dân địa phương.
Đề nghị chính quyền địa phương cần xử lý sớm để người dân yên tâm sản xuất.